Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hcm cho biết, từ tháng 7 năm 2020 đến nay,
Các sở ngành và Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an đã phối hợp cấp visa cho gần 3.000 nhà đầu tư.
Nhà quản lý, chuyên gia, lao động kỹ thuật cao người nước ngoài vào tp hcm.
Nửa đầu năm 2020, do ảnh hưởng của dịch COVID-19, thành phố Hồ Chí Minh chưa tiếp nhận chuyên gia.
Lao động kỹ thuật cao nước ngoài và làm việc.
Từ tháng 7, thành phố khởi động lại việc tiếp nhận lao động nước ngoài vào làm việc.
Đến nay, gần 3.000 nhà đầu tư, nhà quản lý, chuyên gia, lao động kỹ thuật cao người nước ngoài.
Đã được cấp phép vào tp Hcm làm việc.
Khi nhập cảnh vào thành phố, người lao động nước ngoài đều phải tuân thủ quy định cách ly y tế 14 ngày.
Theo đúng quy định của Bộ Y tế tại khu cách ly, tại khách sạn hoặc tại cơ quan làm việc.
Tính chung trên địa bàn tp Hcm hiện có gần 28.000 người lao động nước ngoài.
Đến từ hơn 140 quốc gia và vùng lãnh thổ, làm việc tại 4.000 doanh nghiệp.